Ban Tổ chức Trung ương và Thành ủy Cần Thơ tổ chức triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Mai Văn Chính, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Võ Văn Dũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương, Trần Quốc Trung, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ và các đồng chí trong Ban chấp hành, Ban thường vụ và Thường trực Thành ủy.
Tại hội nghị, Ban Tổ chức Trung ương công bố quyết định của Ban Bí thư.
Theo đó, đồng chí Phạm Gia Túc, Phó Bí thư Thành ủy Cần Thơ, nhiệm kỳ.
Thôi tham gia ban chấp hành, ban thường vụ và thôi chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Cần Thơ.
Để điều động phân công về Ban Nội chính Trung ương, giữ chức vụ Phó Ban Nội chính Trung ương.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, Thành ủy Cần Thơ chúc mừng đồng chí Phạm Gia Túc.
Được điều động về công tác ở vị trí mới, đồng thời ghi nhận đánh giá cao những đóng góp của đồng chí Phạm Gia Túc.
Sau gần 4 năm, được Trung ương luân chuyển về làm Phó Bí thư Thành ủy Cần Thơ.
Đồng chí Phạm Gia Túc là cán bộ có năng lực, trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau.
Dù ở vị trí nào cũng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đồng chí Phạm Gia Túc cảm ơn các đồng chí trong ban chấp hành, ban thường vụ, thường trực thành ủy.
Đã hỗ trợ, hợp tác, giúp đỡ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Với cương vị mới, đồng chí hứa sẽ phát huy tinh thần đoàn kết, sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công.